Trong khi Tổ chức Y tế Thế giới đưa ra những bằng chứng cho rằng amiang có khả năng gây ung thư và khuyến cáo nên ngừng sử dụng chất này.
Thì tại Việt Nam, đây vẫn là một vật liệu xây dựng được sử dụng phổ biến nhờ những tính năng ưu việt. Câu chuyện này đang gây nhiều tranh cãi.
Đánh giá của Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho rằng các loại amiang đều có khả năng tiềm tàng gây ung thư ở người.
Tuy nhiên, nghiên cứu khoa học tại Mỹ, Canada, Ấn Độ, Thái Lan lại cho thấy tỷ lệ ung thư phổi ở nhóm công nhân tiếp xúc với amiang trắng không khác biệt so với nhóm người không tiếp xúc. Thông tin thì cần phải chính xác và mình chứng minh được. Hiện tại ở Việt Nam chúng ta chưa có chứng minh, kể cả Bộ Y tế cũng không chứng minh được ung thư hay không. Còn khi mà chúng ta đã chứng minh được rồi thì chúng ta nên có một cái thông báo rộng rãi. Chứ còn
Kiện thực tế, nghiên cứu đưa ra được các sản phẩm thay thế phù hợp với tính năng sử dụng và nhu cầu của người dân, đồng thời cũng để cho các doanh nghiệp có thời gian làm quen với vật liệu sản xuất thay thế mới, tính toán chi phí khấu hao khi ra thành phẩm trước khi ngừng hoàn toàn không sử dụng amiang.